Tại cuộc họp báo thông tin về kết quả hoạt động ngân hàng quý 1 2024, về kế hoạch đấu thầu vàng miếng SJC.
Trao đổi với báo chí, ông Đào Xuân Tuấn, Vụ trưởng Vụ Ngoại hối Ngân hàng Nhà nước đã thông tin.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Ngân hàng Nhà nước sẽ đấu thầu vàng để tăng cung cho thị trường.
Công tác chuẩn bị cho phiên đấu thầu vàng miếng SJC đã rất kỹ lưỡng.
Ông Tuấn khẳng định, Ngân hàng Nhà nước sẽ đấu thầu vàng miếng SJC từ nguồn đã có sẵn trong kho.
Ngay chiều nay, chúng tôi sẽ có thông báo chủ trương đấu thầu để 15 đơn vị đủ điều kiện tham gia đấu thầu vào thứ Hai tuần tới.
Sau khi công bố giá sàn, tổ chức tín dụng và doanh nghiệp kinh doanh vàng bắt đầu điền vào đơn thầu.
Các đơn vị trên có 30 phút để quyết định khối lượng và giá mua.
Một tiếng sau khi đóng thầu, Ngân hàng Nhà nước sẽ công bố kết quả.
Các doanh nghiệp sẽ phải đặt cọc để tham gia đấu thầu muộn nhất vào 17 h.
Ngày nhận thông báo thầu.
Hiện có 26 đơn vị, bao gồm cả ngân hàng thương mại và doanh nghiệp kinh doanh vàng, thiết lập quan hệ giao dịch vàng miếng với Ngân hàng Nhà nước.
Trong đó đến thời điểm này có khoảng 15 đơn vị đủ điều kiện tham gia đấu thầu.
Loại vàng mang ra đấu thầu là vàng miếng SJC.
Như vậy, sau 11 năm, Ngân hàng Nhà nước sẽ đấu thầu vàng miếng trở lại để tăng nguồn cung vàng ra thị trường.
Trước đó vào năm 2023, Ngân hàng Nhà nước đã thực hiện 76 phiên đấu thầu.
Chào bán ra thị trường tổng cộng 1.932.000.
Lượng vàng và bán thành công 1.819.900 lượng, tương đương với 69,9 tấn vàng.
Trong số này, có hơn 30 tấn được các tổ chức tín dụng mua vào để tất toán trạng thái vàng.
Chỉ có gần 40 tấn vàng còn lại là bán ra thị trường.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước đã có văn bản gửi các bộ ngành chức năng.
Đề nghị phối hợp triển khai chỉ đạo của Thủ tướng trong công tác quản lý thị trường vàng.
Trong văn bản gửi Bộ Công an, Ngân hàng Nhà nước đề nghị phối hợp thực hiện nhiệm vụ.
Giải pháp bình ổn và quản lý thị trường vàng được giao tại các văn bản chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Theo đó, đề nghị Bộ Công an xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến thị trường vàng.
Vào hoạt động kinh doanh vàng, nhất là các hành vi buôn lậu, thao túng, đầu cơ trục lợi, đẩy giá vàng miếng.
Đáng chú ý, Ngân hàng Nhà nước cũng đề nghị Bộ Công an phối hợp trong tổ chức hoạt động đấu thầu vàng miếng SJC.
Để đảm bảo hoạt động đấu thầu được an toàn, hiệu quả.
Theo đại diện Ngân hàng Nhà nước, đơn vị đã hoàn tất khâu chuẩn bị cho việc đấu thầu vàng miếng.
Nhằm tăng nguồn cung vàng ra thị trường.
Hiện có 26 đơn vị bao gồm cả ngân hàng thương mại và doanh nghiệp kinh doanh vàng.
Thiết lập quan hệ giao dịch vàng miếng với ngân hàng nhà nước.
Trong số đó, đến thời điểm này có khoảng 15 đơn vị đủ điều kiện tham gia đấu thầu.
Loại vàng mang ra đấu thầu là vàng miếng SJC.
Việc ngân hàng nhà nước đấu thầu vàng miếng trở lại nhằm tăng nguồn cung cho thị trường.
Và được kỳ vọng sẽ dần kéo giảm chênh lệch giá vàng trong nước và thế giới.
Bên cạnh đó, Ngân hàng Nhà nước cũng có văn bản chỉ đạo các tổ chức tín dụng, doanh nghiệp.
Được cấp giấy phép kinh doanh mua bán vàng miếng nghiêm túc thực hiện các nhiệm vụ.
Gồm chấp hành nghiêm các quy định về quản lý hoạt động kinh doanh vàng.
Tại Nghị định số 24/2012 của Chính phủ về quản lý hoạt động kinh doanh vàng.
Các thông tư hướng dẫn Nghị định 24, các quy định pháp luật liên quan và các chỉ đạo của Thủ tướng.
Để đảm bảo thị trường vàng hoạt động an toàn, hiệu quả, đúng quy định pháp luật.
Không xảy ra tình trạng trục lợi, đầu cơ, thao túng, đẩy giá.
Thực hiện đúng chế độ hóa đơn, chứng từ theo quy định của Bộ Tài chính.
Áp dụng hóa đơn điện tử trong việc thực hiện các giao dịch mua bán vàng.
Để nâng cao tính công khai minh bạch trong hoạt động mua bán vàng, đặc biệt là mua bán vàng miếng.
Tuân thủ pháp luật về phòng chống rửa tiền, tài trợ khủng bố.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về ngoài việc tăng cung vàng miếng SJC qua đấu thầu.
Ngân hàng Nhà nước có xem xét nhập khẩu vàng nguyên liệu hay không.
Ông Tuấn cho biết, trong Nghị định 24 quy định rõ với những doanh nghiệp nào có hợp đồng gia công với nước ngoài.
Việc nhập khẩu vàng nguyên liệu được thực hiện qua chi nhánh ngân hàng nhà nước.
Thời gian tới, Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các chi nhánh nắm bắt nhu cầu nhập khẩu và báo cáo lại.
Theo ông Tuấn, việc quản lý thị trường vàng ngoài ngân hàng nhà nước.
Phải có sự phối hợp với Bộ Công Thương và Tài chính làm sao cho hiệu quả.
Đối với việc tăng cung vàng miếng.
Theo ông Tuấn, hiện đã cho phép nhập khẩu vàng nguyên liệu cho doanh nghiệp sản xuất vàng trang sức mỹ nghệ.
Đã có quy định về sản xuất và nhập khẩu vàng.
Với doanh nghiệp có hợp đồng gia công sản xuất với nước ngoài.
Thì việc nhập khẩu vàng nguyên liệu đang được thực hiện và không có vướng mắc gì.
Chia sẻ thêm về giá vàng trong nước trong thời gian qua.
Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Đào Minh Tú cho biết.
Hiện giá vàng quốc tế rất cao, giá thế giới lên bởi tác động yếu tố tâm lý do chiến tranh, giá dầu.
Tất cả những cái này tác động đến giá trong nước.
Ông Tú khẳng định Nghị định 24 đã thực hiện hơn 10 năm và có những điều cần phải thay đổi.
Về chính sách quản lý thị trường vàng, Vụ trưởng Vụ Ngoại hối cho biết.
Ngân hàng Nhà nước đã có tờ trình Chính phủ tổng kết Nghị định 24 về quản lý hoạt động kinh doanh vàng.
Ngân hàng Nhà nước đã lấy ý kiến các bộ ngành và trình Chính phủ chủ trương nên sửa nghị định này.
Qua đánh giá hoạt động kinh doanh vàng thời gian qua, Nghị định 24 đã phát huy vai trò tích cực.
Song đã đến lúc cần xem lại sự phù hợp của nghị định này trong điều kiện hiện nay.
Theo đó, đề xuất xóa bỏ độc quyền vàng miếng SJC, thêm nhiều thương hiệu vàng khác.
Thông tin thêm về thị trường vàng, lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước khẳng định.
Luôn theo dõi sát sao chặt chẽ các diễn biến trên thị trường vàng trong nước và quốc tế để có các giải pháp điều chỉnh phù hợp.
Hiện giá vàng trên thế giới đang leo do ảnh hưởng của nhiều yếu tố.
Trong đó có yếu tố tâm lý của người dân, những diễn biến phức tạp về địa chính trị, chiến tranh căng thẳng, giá dầu tăng cao.
Do đó, giá vàng tại Việt Nam cũng chịu tác động lớn từ giá vàng quốc tế.
Việc đấu thầu vàng miếng sẽ góp phần cung ứng thêm lượng vàng ra thị trường, đảm bảo cung cầu.
Phiên đấu thầu vàng miếng đầu tiên được tổ chức vào ngày 28 tháng 3 năm 2024.
Trong năm 2013, Ngân hàng Nhà nước đã tổ chức 76 phiên đấu thầu vàng miếng.
với tổng khối lượng trúng thầu một tám trăm mười chín chín trăm linh
1.819.900 lượng trên tổng số 1.932.000 lượng chào thầu.
Trao đổi với phóng viên, ông Huỳnh Trung Khánh, Phó Chủ tịch Hiệp hội Kinh doanh vàng Việt Nam.
Cố vấn của Hội đồng vàng thế giới tại Việt Nam, đánh giá.
Đấu thầu vàng là một trong những giải pháp để tạo nguồn cung nhanh nhất cho vàng miếng SJC.
Theo ông Khánh, để hạ cơn sốt giá vàng hiện nay, đấu thầu vàng miếng hiện là biện pháp cần thiết.
Đây không phải là lần đầu tiên diễn ra các phiên đấu thầu vàng miếng.
Ngân hàng Nhà nước đã sử dụng giải pháp này năm 2013 với hàng chục phiên.
Việc đấu thầu vàng miếng, ông Khánh cho rằng chắc chắn sẽ giảm được chênh lệch giữa giá vàng trong nước và giá vàng thế giới.
Tuy nhiên, giảm ở mức độ bao nhiêu còn phụ thuộc vào lượng vàng mà ngân hàng nhà nước sẽ cung ứng ra thị trường.
Chẳng hạn, thị trường cần 10.000 lượng trong một tuần, ngân hàng nhà nước cung ứng đủ số lượng đó mới có thể kéo giảm chênh lệch giá.
Nhưng nếu chỉ cung cấp được 2.000, 3.000 lượng thì giá sẽ giảm phần nào nhưng vẫn cao.
Qua một vài phiên đấu thầu sẽ phần nào nắm được nhu cầu của thị trường.
Từ đó, Ngân hàng Nhà nước sẽ cung ứng số lượng vàng SJC bao nhiêu.
Cố vấn của Hội đồng vàng thế giới tại Việt Nam Huỳnh Trung Khánh nhận định.
Còn tiến sĩ Lê Xuân Nghĩa, thành viên Hội đồng Tư vấn Chính sách Tài chính Tiền tệ Quốc gia đánh giá.
Việc ngân hàng nhà nước đấu thầu vàng miếng chỉ giải quyết được vấn đề cung cầu trong ngắn hạn.
Ông Nghĩa góp ý, cách làm đúng vừa có giá trị ngắn hạn lẫn dài hạn, phù hợp thông lệ quốc tế.
Dễ kiểm soát là cho các công ty đủ điều kiện nhập khẩu, xuất khẩu vàng và kiểm soát bằng thuế.
Theo tiến sĩ Đinh Tuấn Minh, giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Giải pháp Thị trường cho các vấn đề kinh tế xã hội.
Ngân hàng nhà nước đấu thầu vàng để tăng cung, khả năng chênh lệch giá được thu hẹp là điều được kỳ vọng.
Tuy nhiên, chia sẻ với Vietnamnet, ông Minh lo ngại khi người dân có nhu cầu giữ vàng miếng nhiều.
Tăng đột biến, liệu nhà nước có đủ nguồn lực để nhập khẩu vàng hay không?
Bởi việc nhập khẩu có liên quan đến ngoại hối.
Do đó, ông Minh đề xuất giải pháp dài hơi hơn là xây dựng thị trường vàng hiện đại.
Để phục vụ nhu cầu giao dịch mua bán của người dân.
Cần có sàn giao dịch để mọi người có thể dễ dàng mua bán trao đổi.
Ở đó người dân sẽ tham gia giao dịch mua bán tín chỉ vàng do nhà nước phát hành.
Việc mua bán như cầm tờ tiền giấy, giá trị tương đương một lượng vàng nhất định.
Việc này sẽ bớt lệ thuộc vào vàng vật chất.
Giảm được việc nhà nước phải nhập khẩu vàng.
Qua đó có thể đưa được số vàng tích trữ của người dân vào nền kinh tế để lưu thông.
Còn theo ông Huỳnh Trung Khánh.
Nghị định 24 quy định chỉ có ngân hàng nhà nước mới được phép nhập khẩu vàng nguyên liệu.
Tuy nhiên, nghị định này cũng cho phép Ngân hàng Nhà nước có thể ủy quyền.
Cho đơn vị nào đủ khả năng nhập vào nguyên liệu để chế tác vàng nữ trang, vàng 4 số 9.
Vì thế ngoài đấu thầu vàng miếng để tăng cung.
Khi sửa đổi Nghị định 24, cần bỏ độc quyền vàng SJC.
Bỏ độc quyền xuất nhập khẩu vào nguyên liệu để thị trường dễ dàng hơn.